Thưa quý vị và các bạn, giữa năm 1944, Trung ương Đảng và Bác Hồ đã nhận định.
Lúc này thời kỳ cách mạng hòa bình đã qua, đòi hỏi phải kết hợp đấu tranh chính trị với đấu tranh quân sự.
Và phải chọn lọc trong hàng ngũ những du kích Cao Bắc Lạng, số cán bộ và đội viên kiên quyết, hăng hái nhất.
Và sẽ tập trung một phần lớn vũ khí để lập ra đội chủ lực.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phác thảo những nét chính về đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Từ tổ chức, phương châm hành động đến cung cấp lương thực, đạn dược, quan hệ với nhân dân và lực lượng vũ trang địa phương.
Đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân ban đầu gồm 34 cán bộ chiến sĩ ưu tú nhất.
Được lựa chọn từ các đội du kích Cao Bắc Lạng, trong đó có 29 người là người dân tộc thiểu số.
Đội được tổ chức thành 3 tiểu đội do đồng chí Hoàng Sâm làm đội trưởng, đồng chí Xích Thắng là chính trị viên.
Đồng chí Hoàng Văn Thái đảm nhiệm công tác tình báo, kế hoạch tác chiến.
Đội Việt Nam Dân Chủ Giải phóng quân chính là cái đội quân đầu tiên.
Tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam hiện nay.
Và quân đội hiện nay có một cái lực lượng hùng hậu các quân binh chủng.
Các lực lượng thì chính là từ nền tảng 34 chiến sĩ đầu tiên của chúng ta như thế.
Và nhất là khi ra đời thì đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng quan tâm với chỉ thị thành lập.
Với lời thề và những cái nhiệm vụ được giao ban đầu và một cái sứ mệnh lịch sử của đội quân.
Là đi từ Bắc đến Nam và đây là cái đội quân tiền thân để mà ra đời hiện nay.
Ngay sau lễ thành lập.
Đội đã xuất quân đánh thắng liên tiếp hai trận ở Phai Khắt.
Ngày 25 tháng 12 năm 1944 và Nà Ngần ngày 26 tháng 12 năm 1944.
Mở đầu cho truyền thống quyết chiến quyết thắng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Ngày 15 tháng 5 năm 1945, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Sáp nhập với lực lượng cứu quốc quân và đổi tên thành Việt Nam Giải phóng quân.
Trở thành lực lượng quân sự chủ yếu của mặt trận Việt Minh.
Khi tiến hành cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cách mạng tháng 8 năm một nghìn.
Trong suốt một cái chặng đường có thể nói là từ năm 1944 đến nay.
Từ khu rừng Trần Hưng Đạo đến ngày hôm nay.
Thì bao giờ quân đội nhân dân Việt Nam cũng đặt vấn đề bản chất cách mạng lên hàng đầu.
Chính trị lên hàng đầu.
Sau cách mạng tháng 8, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Và lãnh tụ Hồ Chí Minh, quân đội ta lớn mạnh vượt bậc.
Nổi bật là chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ tháng 5 năm.
Và chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Quân đội nhân dân Việt Nam không những xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Mà còn thể hiện vai trò tích cực trong các hoạt động quốc tế.
Chứng minh sự đóng góp của Việt Nam đối với hòa bình thế giới.
Qua đó tạo được hình ảnh.
Vị thế của mình trên trường quốc tế.
Cho đến nay thì Việt Nam đã triển khai hai bệnh viện dã chiến cấp 2 sang phái bộ Nam Sudan.
Mỗi bệnh viện là 63 người.
Tất cả các đồng chí đều được Liên Hợp Quốc đánh giá rất là cao.
Dịch bệnh Covid 19 vừa qua thì cán bộ chiến sĩ quân đội tiếp tục khẳng định cho lòng nhân dân.
Và thực sự là những chiến sĩ trên mặt trận chống dịch.
Hơn 75 năm qua, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã lớn mạnh, phát triển không ngừng.
Từ 34 đội viên ban đầu, đến nay tổng quân số lực lượng thường trực khoảng 450.000 người.
Và lực lượng quân dự bị khoảng 5 triệu người.
Quân đội tiếp tục khẳng định vị trí, phát huy vai trò quân đội trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xây dựng lòng tin giữa Việt Nam với cộng đồng quốc tế.